Lợi dụng sự thiếu hiểu biết của người dân huyện Quế Phong, tỉnh Nghệ An, một số cá nhân đã mua bán chuyển nhượng bất hợp pháp diện tích đất rừng tự nhiên được giao theo Nghị định 163 của Chính phủ.
Thay vì khoanh nuôi bảo vệ thì diện tích đất rừng tự nhiên ở xã Tiền Phong, huyện Quế Phong đã bị chặt phá, ảnh hưởng không nhỏ đến độ che phủ, tác động xấu đến hệ sinh thái rừng đầu nguồn.
Ba khu vực rừng có diện tích khoảng 22 hectare đã bị phá tại xã Tiền Phong, được người dân phát hiện và báo cho lực lượng kiểm lâm huyện Quế Phong đã hơn một tuần nay.
Không ít cây gỗ có đường kính tương đối lớn bị chặt phá cùng che nứa đang nằm ngổn ngang như thế này.
Thế nhưng câu trả lời của lực lượng chức năng địa phương lại là không biết sự việc phá rừng này xảy ra.
không ít cây gỗ có đường kính tương đối lớn bị chặt phá cùng che nứa đang nằm ngổn ngang như thế này
Ra ngoài cửa đi vào thì có cái tổ của biên phòng chốt chặn ở ngoài.
Thì hôm vào thì chúng tôi rất khó khăn là tiếp cận, bởi vì là vào là xin ý kiến để vào kiểm tra thì các anh đi vắng cả.
Nên chúng tôi cũng chưa vào kiểm tra thường xuyên.
Nghị định 163 năm 1999 của Chính phủ về giao đất cho thuê đất lâm nghiệp quy định rất rõ.
Đó là nhà nước giao đất cho tổ chức, hộ gia đình ổn định lâu dài để phát triển lâm nghiệp.
Trong đó diện tích có rừng phải được bảo vệ.
Bên cạnh đó, nghị định cũng quy định về quyền hưởng.
Lợi, nghĩa vụ của tổ chức cá nhân khi được nhà nước giao rừng như chuyển nhượng phải được sự cho phép của cơ quan có thẩm quyền.
Nhưng phần chuyển nhượng này chỉ là phần thuộc rừng trồng sau khi đã giao nhận.
Riêng đất có diện tích rừng tự nhiên nếu chuyển nhượng là trái quy định của pháp luật.
Trong trường hợp này là hiện tại đất ở đây là đất rừng đã được nhà nước giao theo Nghị định 163.
Và trạng thái ở đây là trạng thái là rừng tự nhiên.
Mặc dù là cái trữ lượng gỗ ở đây là chủ yếu là rừng nứa, rừng hỗn giao nứa.
Và có xen kẽ một ít cái cây thân gỗ, trữ lượng là rất nhỏ.
Thế nhưng mà bản chất của nó vẫn là rừng tự nhiên.
Thế thì việc chuyển nhượng là vẫn trái cái quy định của pháp luật.
Trên thực tế, 22 hectare rừng tự nhiên bị chặt phá tại khu vực khe Huồi Pẩu, xã Tiền Phong là của 5 hộ gia đình.
Và số diện tích này đã được chuyển nhượng chui cho người khác.
Hàng chục hecta rừng ở xã Tiền Phong, huyện Quế Phong, tỉnh Nghệ An đã bị chặt phá không thương tiếc.
Cá nhân hay tổ chức nào đứng sau vụ việc này.
Hàng chục hecta rừng không hề nhỏ.
Để có thể qua mắt được các lực lượng chức năng.
Tất cả những câu hỏi trên đang rất cần sự vào cuộc của huyện Quế Phong nói riêng và tỉnh Nghệ An.